Trong khi đó, khu vực vùng núi nhiều nơi thấp dưới 14 độ, trời khá là rét.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh không còn tăng cường thêm nữa.
Nhưng nó lại có xu hướng di chuyển lệch về phía biển.
Nên đới gió sẽ chuyển dần sang hướng đông bắc đến đông.
Vì thế mà trời vẫn còn có mây nhiều, kèm theo đó là những cơn mưa nhỏ.
Nên nền nhiệt hôm nay tại Bắc Bộ tiếp tục duy trì mức thấp.
Với các tỉnh vùng núi phía Bắc, nhiệt độ tiếp tục ở ngưỡng dưới 20 độ.
Trong khi ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng, nhiệt độ nhỉnh hơn một chút.
Ở ngưỡng từ 22 đến 23 độ, trời vẫn còn rét.
Riêng với khu vực Tây Bắc, các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai và cả Sơn La.
Do ít chịu tác động của không khí lạnh, trời vẫn có nắng nhẹ và nền nhiệt cao nhất.
Trong ngày hôm nay, giao động trong khoảng từ 28 đến 30 độ.
Với Trung Bộ, tại các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
Không khí lạnh sẽ gây mưa nhiều nhất cho khu vực này trong đêm qua và sáng ngày hôm nay.
Sau đó mưa tại khu vực này sẽ giảm cả về diện và lượng.
Nền nhiệt cao nhất tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh chỉ khoảng từ 22 đến 24 độ.
Tại các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Có mức nhiệt nhỉnh hơn là khoảng từ 26 đến 28 độ.
Với khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong ngày hôm nay.
Do tác động của nhiễu động trong đới gió đông trên cao nên vẫn còn duy trì mưa rào rải rác.
Với nhiệt độ trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Vẫn như mọi ngày, lúc này tại hai khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên đã bắt đầu có nắng.
Tuy nhiên, theo dự báo hôm nay cường độ nắng trên cả hai khu vực sẽ giảm hơn.
Nhiệt độ trưa và chiều nay tại Tây Nguyên sẽ phổ biến ở mức từ 30 đến 32 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Sau đó về chiều và tối, nhiễu động gió đông dịch chuyển từ biển vào.
Sẽ gây mưa cho phần phía nam của Tây Nguyên cũng như là khu vực các tỉnh thành thuộc Nam Bộ.
Trên biển không khí lạnh yếu đi, vì thế mà gió trên các vùng biển giảm dần.
Tuy nhiên thì phần phía tây của huyện.
Đảo Trường Sa vẫn có mưa rông. Trong cơn rông có khả năng xuất hiện lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.

nhưng tất nhiên là đúng kmart
nếu tự nhận được niềm vui